Tại Đà Nẵng, sáng nay Cảng Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố vượt mức 7 triệu tấn hàng một năm của năm 2000.
Đón chuyến hàng đầu năm 2017 và đưa vào hoạt động cần cẩu QCC 03 hiện đại nhất miền Trung.
Lễ đón chuyến hàng đầu năm mới 2017 được tổ chức ngay trên cầu cảng số 1 Tiên Sa.
Con tàu mang tên Bindi Ipsa, quốc tịch Panama, chở theo 650 tiêu container hàng hóa, đã cập cảng từ sáng sớm.
Trong năm 2016, sản lượng hàng hóa thông qua cảng Đà Nẵng đạt 7,25 triệu tấn, tăng 13% so với năm 2015.
Trong đó, sản lượng container đạt 320 tiêu, tăng 23% so với cùng kỳ.
Năm 2017, mục tiêu đặt ra là sản lượng qua cảng đạt 7,6 triệu tấn, trong đó container là 360.000 tiêu.
Đến năm 2020 sẽ đạt sản lượng 10 triệu tấn, container là 510.000 tiêu.